Tỉnh Long An vừa long trọng tổ chức kỷ niệm 50 năm ngày Long An được phong tặng danh hiệu.
Trung dũng, kiên cường, toàn dân đánh giặc, ngày 17 tháng 9 năm 1967, 17 tháng 9 năm 2017.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội, đồng chí Trương Tấn Sang.
Nguyên Chủ tịch nước, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại buổi lễ, các đại biểu cùng nhau ôn lại lịch sử truyền thống vẻ vang trên đất Long An.
Trải qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ của dân tộc, dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đảng bộ, dân quân Long An luôn đoàn kết, một lòng chống kẻ thù xâm lược.
Tròn 50 năm sau ngày vinh dự được phong tặng 8 chữ vàng, quê hương Long An có nhiều thay đổi.
Và đạt thành tựu quan trọng với tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 9,05%, vượt kế hoạch đề ra.
Riêng 6 tháng đầu năm 2017, tốc độ tăng trưởng đạt 8,81% GDP, bình quân đầu người trên 56 triệu đồng một năm.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm xuống còn ba năm.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng và Nhà nước, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực và đóng góp của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Long An.
Mong rằng Long An tiếp tục đề ra những giải pháp hiệu quả, thi đua phấn đấu. Xin kính thưa quý vị đại biểu,
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội 10 của tỉnh và nghị quyết đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Dịp này, tỉnh Long An vinh dự đón nhận huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai.